Cùng với việc có nhiều ý kiến tham gia trên nghị trường Quốc hội về chống xâm hại trẻ em tuần qua.
Thủ tướng Chính phủ cũng vừa ban hành chỉ thị số 23 về bảo đảm thực hiện quyền trẻ em và bảo vệ trẻ em.
Chỉ thị nêu rõ, để tăng cường bảo đảm thực hiện quyền, lợi ích của trẻ em và bảo vệ trẻ em.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các cấp thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật về trẻ em.
Thường xuyên giả soát, kiến nghị, hoàn thiện chính sách pháp luật về trẻ em.
Đổi mới công tác tuyên truyền, ưu tiên thời điểm, thời lượng, phát sóng các chương trình về chính sách, pháp luật và bảo vệ trẻ em.
Với nội dung hình thức đa dạng phong phú, phù hợp với các nhóm đối tượng, điều kiện phát triển kinh tế xã hội của từng địa phương.
Người đứng đầu cơ quan tổ chức chính quyền địa phương phải chịu trách nhiệm khi để xảy ra tình trạng trẻ em tử vong do tai nạn thương tích.
Vi phạm nghiêm trọng quyền trẻ em, bạo lực, xâm hại tình dục, trẻ em lang thang kiếm sống trên địa bàn.
Hoặc không hỗ trợ, can thiệp, xử lý kịp thời các vụ việc vi phạm quyền trẻ em.
Ngoài ra, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Bố trí ngân sách bảo đảm thực hiện quyền trẻ em và bảo vệ trẻ em.
Có nhóm thường trực bảo vệ trẻ em hoạt động hiệu quả và có chính sách hỗ trợ hoạt động.